Tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị, vào ngày hôm qua 26 tháng 2, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị giao ban công tác tháng 2 và triển khai các biện pháp công tác tháng 3.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Cùng dự có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, đại diện lãnh đạo các đơn vị thuộc Bộ.
Trong tháng 2 năm 2024, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã tập trung chỉ đạo triển khai nghiêm túc, hiệu quả các chỉ đạo của lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Về bảo vệ an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, nhất là đảm bảo an ninh trật tự Tết Giáp Thìn, cao điểm tấn công trấn áp tội phạm vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Trong đó đã điều tra khám phá hơn 3.700 vụ án về trật tự xã hội, bắt xử lý 8.075 đối tượng, đẩy nhanh tiến độ điều tra các vụ án.
Thuộc Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực theo dõi chỉ đạo.
Đối với tội phạm ma túy, phát hiện 2.374 vụ, 3.934 đối tượng phạm tội về ma túy, thu giữ 15,31 kg heroin, 234,93 kg và 247.227 viên ma túy tổng hợp, 28,97 kg cần sa.
Bộ Công an đã tập trung nâng cấp hoàn thiện chức năng cổng dịch vụ công Bộ Công an.
Trong tháng tiếp nhận 7.334.256 hồ sơ trực tuyến.
đạt tỷ lệ chín mươi năm
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm đã ghi nhận, biểu dương và chúc mừng những thành tích, chiến công mà lực lượng Công an Nhân dân đạt được trong thời gian qua.
Đồng chí Bộ trưởng cho biết, lực lượng công an đã quyết liệt triển khai toàn diện các mặt công tác, thực hiện cùng lúc 5 cao điểm lớn về phòng chống xuất nhập cảnh trái phép.
Thu hồi vũ khí công cụ hỗ trợ, đảm bảo an toàn giao thông, phòng cháy chữa cháy, phòng ngừa đấu tranh các loại tội phạm.
Qua đó đã thực hiện được mục tiêu cao nhất là đảm bảo an ninh quốc gia, trật tự xã hội, phục vụ cho nhân dân vui xuân đón Tết.
Đồng chí Bộ trưởng cũng nhấn mạnh 9 kết quả nổi bật mà lực lượng công an đã thực hiện trong thời gian qua, như chủ động tham mưu với Đảng các chính sách để đảm bảo giữ vững an ninh quốc gia, độc lập chủ quyền.
Nhiều đơn vị địa phương đã đạt chiến công xuất sắc, 100% vụ án đặc biệt nghiêm trọng được điều tra khám phá, tiếp tục đi đầu trong thực hiện đề án 06, dũng cảm cứu được 70 người trong các đám cháy.
Trong đó có nhiều vụ cứu người trong điều kiện hết sức ngặt nghèo, nguy hiểm, tìm được nhiều người mất tích, công tác đảm bảo an toàn giao thông được tăng cường, được người dân đánh giá cao.
Nhiều đơn vị địa phương nêu cao tinh thần trách nhiệm, hỗ trợ cộng đồng hiệu quả. Nhiều tấm gương cán bộ chiến sĩ giúp đỡ nhân dân, các cháu có hoàn cảnh khó khăn, trẻ em không nơi nương tựa.
Về nhiệm vụ trong thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu các đơn vị địa phương tiếp tục thực hiện nghiêm túc chỉ đạo 06 của Chính phủ, đẩy nhanh tiến độ thực hiện các đề án, dự án, tập trung thực hiện các công tác trọng tâm, nâng cao hiệu quả công tác nghiệp vụ cơ bản, đảm bảo an ninh các địa bàn chiến lược, tăng cường quản lý nhập cảnh, quá cảnh, cư trú, triển khai các biện pháp thực hiện kéo giảm tội phạm hình sự, phòng chống ma túy, tập trung các phương án phòng cháy, chữa cháy, nhất là các lễ hội, có phương án đảm bảo an toàn cho người dân, tiếp tục duy trì xử lý nghiêm vi phạm nồng độ cồn.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông, có quy chế xử lý nghiêm công chức, viên chức, cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang vi phạm trật tự an toàn giao thông, tăng cường quản lý cơ sở giam giữ, tăng cường đảm bảo an ninh, an toàn trại giam.
Ngày 26 tháng 2 tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức gặp mặt các đồng chí trưởng cơ quan đại diện ngoại giao Việt Nam tại nước ngoài, nhiệm kỳ 2024-2027. Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi gặp mặt.
Dự buổi gặp mặt có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, đồng chí Nguyễn Minh Vũ, Ủy viên Dự khuyết Trung ương Đảng, Thứ trưởng Thường trực Bộ Ngoại giao cùng đại diện lãnh đạo các đơn vị nghiệp vụ thuộc hai bộ.

Đồng chí Bộ trưởng nhấn mạnh, Bộ Công an xác định công tác đối ngoại của lực lượng Công an Nhân dân là bộ phận cấu thành quan trọng của mặt trận ngoại giao nhà nước Việt Nam, triển khai và thực hiện các nhiệm vụ đối ngoại của Đảng và Nhà nước theo định hướng chủ động và tích cực hội nhập quốc tế với phương châm triển khai đồng bộ và toàn diện các hoạt động đối ngoại trên các lĩnh vực mà Đại hội 13 của Đảng đã đề ra.
Để tiếp tục phát huy những kết quả đã đạt được, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các đồng chí trưởng cơ quan đại diện tiếp tục quán triệt.
Sâu sắc quan điểm, chủ trương, đường lối của Đảng, Nhà nước về đối ngoại nói chung, đối ngoại trong lĩnh vực chính trị, an ninh nói riêng, kiên định mục tiêu độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội, bảo đảm cao nhất lợi ích quốc gia dân tộc, vận dụng sáng tạo trường phái ngoại giao cây tre trong quan hệ với các đối tác.
Thay mặt Bộ Ngoại giao và các đồng chí trưởng cơ quan đại diện Việt Nam tại nước ngoài, Thứ trưởng Thường trực Nguyễn Minh Vũ trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm, các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an và các đơn vị của Bộ Công an đã dành nhiều tình cảm, sự quan tâm, giúp đỡ Bộ Ngoại giao hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao, khẳng định công tác phối hợp, trao đổi thông tin giữa hai bộ thời gian qua rất kịp thời và đạt hiệu quả rất cao.
Chiều nay ngày 27 tháng 2 tại Hà Nội.
Chủ trì buổi tiếp đoàn đại biểu chức sắc chức việc trong vùng dân tộc Trăm tỉnh Ninh Thuận.
Bộ Công an cùng Trung tướng Nguyễn Xuân Dắt, Tư lệnh Quân khu 9 đồng chủ trì buổi lễ. Trong đợt giao nhận quân năm nay, vào sáng ngày hôm nay tại huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long có 153 công dân tham gia nghĩa vụ quân sự, trong đó thì có 47 công dân tham gia nghĩa vụ công an nhân dân.
2024, 100% công dân trúng tuyển là đoàn viên, công dân có trình độ đại học chiếm 14,29%. Hội đồng Nghĩa vụ quân sự các địa phương tiếp tục thực hiện tốt chính sách hậu phương quân đội.
Giải quyết kịp thời các khó khăn vướng.
Phát sinh. Tiếp bước truyền thống quê hương Mang Thít anh hùng, mỗi năm có hàng trăm công dân của huyện đăng ký tình nguyện lên đường nhập ngũ. Nhiều công dân được rèn luyện trong môi trường quân đội và công an đã trở thành sĩ quan quân đội, quân nhân chuyên nghiệp, phục vụ lâu dài trong lực lượng vũ trang.
Với niềm vinh dự và tự hào được làm người quân nhân cách mạng, các tân binh hãy phát huy truyền thống anh hùng của quân đội nhân dân, công an nhân dân và truyền thống bộ đội Cụ Hồ, chấp hành nghiêm kỷ luật quân đội và công an, không ngừng rèn luyện đạo đức, phẩm chất người quân nhân cách mạng, ra sức phấn đấu học tập, nâng cao trình độ năng lực, kiến thức an ninh quân sự, nâng cao bản lĩnh chính trị, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Tại buổi lễ, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến cùng Trung tướng Nguyễn Xuân Dắt, Tư lệnh Quân khu 9 và lãnh đạo chính quyền địa phương đã tới từng hàng quân động viên, tặng hoa chúc mừng, tiếp thêm động lực nhiệt huyết cho các tân binh nỗ lực phấn đấu, rèn luyện, giữ gìn đoàn kết, chấp hành nghiêm kỷ luật, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Và cũng trong sáng nay tại quảng trường trung tâm huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai, huyện Bát Sát đã long trọng tổ chức lễ giao nhận quân năm 2024.
Cho 123 tân binh là những thanh niên ưu tú của huyện lên đường nhập ngũ, thực hiện nghĩa vụ thiêng liêng của tuổi trẻ đối với quê hương đất nước.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Trung tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Năm 2024, theo chỉ tiêu được giao, cấp ủy chính quyền, Hội đồng Nghĩa vụ quân sự huyện Bát Xát, tỉnh Lào Cai cùng các ban ngành đoàn thể của huyện cùng các xã thị trấn triển khai đồng bộ quyết liệt công tác tuyển quân, đảm bảo chất lượng đúng theo tiêu chuẩn quy định.
Theo đó, năm 2024.
Theo chỉ tiêu, huyện Bát Sát có 123 thanh niên ưu tú lên đường tham gia làm nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc.
Tại buổi lễ, Trung tướng Nguyễn Văn Long cùng lãnh đạo tỉnh Lào Cai đã tặng hoa động viên các thanh niên lên đường nhập ngũ.
Trong năm 2024, trên địa bàn tỉnh Lào Cai có 220 công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
100% công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an Nhân dân năm 2024 đều đảm bảo tiêu chuẩn sức khỏe, đã tốt nghiệp trung học phổ thông.
Trong đó có một công dân có trình độ đại học.
Công dân có trình độ trung cấp.
Công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân là đoàn viên Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Công dân đã được kết nạp Đảng.
Thưa quý vị, hôm nay kỷ niệm 69 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam.
Chúng tôi xin được gửi lời chúc tới các y bác sĩ trên khắp mọi miền Tổ quốc luôn mạnh khỏe.
Để tiếp tục sứ mệnh cao cả là chăm sóc sức khỏe cho nhân dân.
Vâng thưa quý vị, với đặc thù điều trị cho các bệnh nhân mắc các bệnh về hô hấp.
Nhiều người già mắc bệnh lý nền.
Đội ngũ y bác sĩ của khoa nội hô hấp Bệnh viện 19 tháng 8 đã luôn nỗ lực đổi mới.
Cập nhật kiến thức, công nghệ y khoa hiện đại vào việc khám chữa bệnh.
Với mục tiêu tạo dựng niềm tin, thương hiệu đối với cán bộ chiến sĩ và nhân dân.
Trung bình một ngày có khoảng 100 lượt người đến khám tại khoa nội hô hấp Bệnh viện 19 tháng 8.
Tỷ lệ bệnh nhân mắc các bệnh về hô hấp sau đại dịch COVID-19 vào viện ngày càng gia tăng.
Đặc biệt là bệnh ung thư phổi.
Vì vậy, lượng công việc hàng ngày của các bác sĩ cũng tăng cao và áp lực nhiều hơn.
Nhưng niềm vui của họ chính là nhìn thấy những bệnh nhân vui khỏe trở lại. Sau một năm thì tức là khi.